Sử dụng điện thoại thông minh để hướng dẫn giải quyết các thủ tục hành chính và tăng cường kết nối với người dân.
Chủ trương này của Bộ Công an đang được Công an thành phố Hà Nội tích cực triển khai và sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại quận Ba Đình.
Cảnh sát khu vực sẽ lập nhóm trên các ứng dụng như Zalo, Facebook và đặt tên theo khu dân cư mình quản lý.
Qua đó tương tác với toàn bộ người dân trên địa bàn để tuyên truyền công tác phòng chống tội phạm.
Hướng dẫn người dân các thủ tục hành chính như đăng ký hộ khẩu, khai báo tạm trú tạm vắng.
Đồng thời qua kênh thông tin này, người dân cũng có thể phản ánh đến lực lượng công an về tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.